Chúng tôi tiếp tục cập nhật về vụ cháy lớn đã xảy ra vào ban đêm.
Tại một căn nhà trong ngõ 119 phố Trung Kính, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã khiến cho nhiều người tử vong.
Và ngay lúc này thì phóng viên Thu Thủy đang có mặt tại hiện trường.
Sẽ thông tin chi tiết về vụ việc.
Xin mời chị Thu Thủy ạ.
Đồng thời triển khai phá ô cửa sổ trên bề mặt tường ngoài tầng 2 của.
cùng phối hợp triển khai trận cháy và tìm kiếm kiếm nạn

và kiếm nạn kiếm hộp đã tổ chức cắt phá khóa cổng chính

Liền kề. Lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tổ chức.
không để thể ra cháy lan sang các hộ gia đình liên kề
lực lượng kính chấp phòng trận cháy và kiếm nạn kiếm hộp

đến hồi một giờ hai mươi sáu phút cùng ngày thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn
Và tiếp tục tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
vụ cháy đã làm mười bốn người chết trong đó mười người được đưa đến nhà tăng lễ trần vĩ
bốn người được đưa đến nhà tăng lễ bệnh viện một trăm chín mươi tám

Bệnh viện 198 và ba người bị thương hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Giao thông Vận tải. Vụ việc sẽ được chúng tôi truyền tải trực tiếp đến quý vị vào các bản tin tiếp theo. Vâng, xin.
vâng xin cảm ơn minh tập viên thu thủy về thông tin kịp thời này
Và ngay trong sáng sớm ngày hôm nay thì Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng điều hành Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến chỉ đạo tại hiện trường trong vụ cháy này.
Tại đây thì Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long chỉ đạo cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội.
Đi lên các tầng trong tòa nhà xảy ra cháy để kiểm tra và đánh giá nguồn nhân của vụ việc.
Các đồng chí thứ trưởng chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng cùng với các đơn vị chức năng.
Tập trung tìm kiếm kỹ tất cả những phòng trọ, khu vực khe kẽ giáp danh giữa nhà trọ nơi xảy ra cháy.
Với những nhà dân xung quanh để cứu hộ cứu nạn người dân nào còn mắc kẹt.
Cùng với đó tập trung lực lượng điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng của Công an tp Hà Nội khẩn trương xác định danh tính các nạn nhân.
Phối hợp với cơ quan chức năng thực hiện những nhiệm vụ tiếp theo về hỗ trợ thân nhân.
Gia đình các nạn nhân trong công tác hậu cháy.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, ông Đinh Tiến Dũng.
Bí thư Thành ủy Hà Nội, ông Trần Sĩ Thanh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã trực tiếp có mặt.
Tại hiện trường để chỉ đạo công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thông tin về vụ cháy này chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Bản tin sẽ được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Mở rộng điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Phương Hoàng Kim, sinh năm 1973.
Nguyên là Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo, Bộ Công Thương.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan tổ chức phối hợp cung cấp thông tin.
Tài liệu chứng cứ phản ánh về hành vi vi phạm pháp luật có liên quan để phục vụ công tác điều tra và xử lý vụ án.
Mọi thông tin tài liệu chứng cứ có liên quan đề nghị gửi đến Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Theo địa chỉ số 7 phố Nguyễn Đình Chiểu, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
và theo số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn năm trăm ba mươi sáu
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử vụ án hình sự tuyên phạt 9 bị cáo có độ tuổi từ 16.
Cùng ngụ tại các huyện Châu Thành, An Biên, Rồng Riềng và thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Với mức án từ 2 đến 8 năm tù giam về tội giết người và gây dối trật tự công cộng.
Trong đó có hai bị cáo là Võ Văn Mỹ và Nguyễn Hoài Hận, vừa là nạn nhân vừa là bị cáo.
Trước đó do mâu thuẫn nên các đối tượng đã hẹn nhau mang hung khí để đi trả thù.
Hậu quả nhóm của Thảo và Linh đã gây thương tật cho Mỹ là 61% và Hận là 2%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 7 bị cáo từ 3 đến 8 năm tù giam về tội giết người.
Mỹ và Hận mỗi bị cáo 2 năm tù cùng phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố thêm 6 bị can về tội vận chuyển hàng cấm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam đối với Mạch Đức Hải.
Chú thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh về hành vi tổ chức vận chuyển hàng cấm là chín.
Bao thuốc lá điếu thành phẩm do nước ngoài sản xuất.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam thêm 6 đối tượng khác có liên quan.
Khoảng 0 giờ 45 phút rạng sáng ngày hôm nay 24 tháng 5, một đám cháy lớn đã xảy ra tại nhà trọ.
Trong ngõ 119 phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, gây thương vong lớn về người.
Chỉ trong ít phút lửa bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Hiện trường vụ cháy là một ngôi nhà cho thuê trọ gồm 5 tầng, mỗi tầng 2 phòng, tầng 1 kinh doanh xe đạp điện và sửa chữa xe điện.
Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đã huy động nhiều phương tiện.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Bên cạnh đó, đông đảo lực lượng y bác sĩ cùng với xe cấp cứu cũng được điều động tới hiện trường.
Ngôi nhà nằm trong ngõ nhỏ, rộng khoảng 2 mét, cách mặt đường trung kính chừng 200 mét.
Xe cứu hỏa không thể tiếp cận, lực lượng chức năng phải kéo đường ống dẫn nước vào để dập lửa.
Sau hơn một tiếng đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt, chỉ còn những cột khói bốc cao.
Công an đã phong tỏa phố Trung Kính, lực lượng tại hiện trường vẫn đang tiếp cận tìm kiếm nạn nhân.
Hiện con số thương vong chính xác vẫn đang được thống kê, chúng tôi sẽ cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác, Tòa Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với bị cáo Thạch Cương.
Sinh năm 1987 và Tô Hoàng Trương, sinh năm 1986, cùng ngụ tại xã Thạnh Hòa Sơn.
Huyện Cầu Ngang về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Như ANTV đã thông tin, từ năm 2020 cho đến khi bị bắt, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream.
Nhiều thông tin sai sự thật, giả mạo, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra đã thu thập đủ chứng cứ, chứng minh 11 bài viết.
Video trên trang cá nhân của Thạch Cương và Tô Hoàng Trương có nội dung sai sự thật, giả mạo.
Xúc phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại phiên tòa, cả hai bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội và bày tỏ thái độ ăn năn hối cải.
Hội đồng xét xử đã xem xét các tình tiết trong vụ án, bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Thạch Cương 4 năm tù và Tô Hoàng Trương 3 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội danh nói trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ba đối tượng Nguyễn Ngọc An, Đặng Văn Quân, Nông Quốc Việt.
Cùng chú tại huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên về tội mua bán trái phép chất ma túy tổng hợp.
Dạng tinh dầu. Và đây là một dạng ma túy mới gây nguy hại lớn cho giới trẻ.
Vật chứng thu giữ gồm 40 lọ dung dịch dạng tinh dầu có tổng thể tích là 155 ml và một số vật chứng.
Liên quan khác, qua giám định thì toàn bộ lọ dung dịch trên đều chứa chất ma túy tổng hợp loại mới.
Khi sử dụng thì các đối tượng hòa tan vào dung dịch hoặc tẩm vào thuốc lá, thuốc lào hay cỏ khô.
Để đưa vào cơ thể gây ảo giác tương tự như cần sa. Qua đấu tranh thì các đối tượng khai nhận mua về.
Để bán lại cho những người có nhu cầu sử dụng để kiếm lời. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh đang tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án này.
Lô Văn Duy, sinh năm 1990, cấu kết với người nước ngoài mua ma túy với số lượng lớn đưa về Việt Nam.
Tiêu thụ. Trong quá trình hoạt động, đối tượng mang theo vũ khí quân dụng nhằm đối phó với lực lượng.
Công an. Tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ, Duy đã bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng. Theo đó, vào lúc 15 h ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Hai mươi bốn, công an huyện Tương Dương tiến hành bắt giữ Duy khi đối tượng đang ẩn nấp tại bản Minh Phương.
Xã Lượng Minh, huyện Tương Dương. Khám xét hiện trường, lực lượng công an thu giữ 480 viên ma túy tổng hợp.
Gram heroin, một khẩu súng cabin chứa 13 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Sáu khẩu súng tự chế, ba dao nhọn, năm điện thoại di động. Duy là đối tượng cầm đầu.
Móc nối với một người nước ngoài.
Hình thành đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài đưa về Việt Nam.
Bán cho người nghiện trên địa bàn. Đồng thời Duy còn móc nối với các đối tượng khác để vận chuyển ma túy.
Đi các nơi trong và ngoài tỉnh để tiêu thụ. Là đối tượng nghiện ma túy nặng, trong quá trình hoạt động.
Duy luôn mang theo vũ khí như súng quân dụng, súng tự chế, dao và thường xuyên lẩn trốn trong khu vực rừng núi.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng nếu bị phát hiện hay truy bắt.
thưa quý vị
Vị xử lý tận gốc tình trạng tụ tập đua xe, náo loạn đường phố của thanh thiếu niên đã và đang là những yêu cầu đặt ra.
Với các lực lượng chức năng tại nhiều địa phương. Và những năm gần đây thì sự bùng nổ và phát triển mạnh mẽ của Internet.
Mạng xã hội đã gây ra nhiều tác động không nhỏ, ảnh hưởng tới tư duy, nhận thức của học sinh.
Nhằm đối tượng dễ bị dụ dỗ, lôi kéo. Vậy cần phải làm gì để xử lý tận gốc tình trạng tụ tập đua xe?
Náo loạn đường phố này của thanh thiếu niên? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hình ảnh ghi lại cuộc đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 37 của một nhóm thanh thiếu niên tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hành vi của các đối tượng thể hiện thái độ coi thường pháp luật, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Xâm phạm trực tiếp đến trật tự công cộng, trật tự an toàn giao thông và gây hậu quả nghiêm trọng khiến một người tử vong.
Ngày 5 tháng 4 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 12 đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.

tỉnh thái nguyên đã ra quyết định khởi tố bị can đối với mười hai đối tượng để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật